Thưa quý vị, vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã tạm giữ đối tượng Phạm Văn Dũng.
Sinh năm 1985, trú tại thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình về hành vi giết người.
Dũng chính là hung thủ trong vụ sát hại người tình, phân xác gây xôn xao dư luận.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Dũng khai nhận tuy đã có vợ nhưng khoảng hơn một năm nay.
Thông qua mạng xã hội quen biết và thuê nhà trọ sống cùng với chị Nguyễn Thị Thêm.
Sinh năm 1992, hiện đang làm thuê tại thành phố Ninh Bình.
Vào sáng ngày 23 tháng 3, Thêm đến nhà chị gái của Dũng trả đồ cá nhân để về thành phố Tam Điệp.
Nhưng Dũng không đồng ý, giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau, sau đó đối tượng giữ thêm ở lại không cho đi.
Đến khoảng 18 h 45 phút cùng ngày lại tiếp tục xảy ra mâu thuẫn cãi nhau, Dũng đã dùng tay bóp cổ Thêm đến khi ngừng thở.
Sau đó Dũng bỏ thi thể nạn nhân vào nồi nấu bánh chưng, mua xăng về đốt nhưng thấy mùi nên đã dập tắt lửa.
Vào trưa ngày 25 tháng 3, Dũng đem thi thể đến phòng tắm ở tầng 1, phân xác bỏ vào hai thùng nhựa rồi mang lên tầng 2 cất giấu vào trong tủ.
Đến ngày 27 tháng 3, ông Phạm Văn Năm là bố đẻ của Dũng về nhà con gái thì phát hiện Dũng có những biểu hiện tâm lý bất thường.
Thấy xe máy của Thêm nhưng không thấy người đâu, ông nghi ngờ con trai đã sát hại bạn gái nên đến cơ quan công an để trình báo.
Đồng thời khóa cửa đề phòng Dũng bỏ trốn.
Còn vào tối ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an huyện Bầu Bàng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai của đối tượng Nguyễn Viết Hoài, 36 tuổi, trú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 phút ngày 28 tháng 3, Hoài mặc quần áo màu đen, đeo khẩu trang và mang theo túi xách màu đen đi vào bên trong ngân hàng BIDV chi nhánh Mỹ Phước.
Phòng giao dịch Bầu Bàng có địa chỉ tại số 99A quốc lộ 13 thuộc thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng.
Tỉnh Bình Dương. Sau khi vào ngân hàng, đối tượng Hoài lấy từ trong người một khẩu súng giơ lên trần nhà, đe dọa, sau đó liên tục bóp cò nhưng súng không nổ.
Thấy súng không nổ nên đối tượng bỏ chạy ra bên ngoài. Tuy nhiên, khi vừa chạy ra đến sân thì bị lực lượng bảo vệ cùng với một số khách hàng kịp thời khống chế bắt giữ.
Bước đầu, Hoài khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định cướp ngân hàng. Khi thực hiện hành vi thì bị bắt giữ.
Được biết Hoài đang bị công an tỉnh Đắk Lắk truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Một nhóm gồm 9 thanh niên, cả nam và nữ đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn hộ chung cư trên địa bàn quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Đã bị công an phường Nhân Chính và đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Thanh Xuân phát hiện bắt giữ.
Từ nguồn tin báo của quần chúng nhân dân, các trinh sát đã tiến hành kiểm tra hành chính căn hộ.
Số 1704 thuộc khu trung cư trên đường Lê Văn Lương, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, phát hiện 9 thanh niên đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 2,32 gram ma túy loại ketamin, hai lọ dung dịch nghi là ma túy, một đĩa thủy tinh, một thẻ nhựa, ba loa, một đèn nháy, một máy tính xách tay.
Cơ quan công an đã làm rõ ba đối tượng gồm Vũ Đình Dũng sinh năm 1997, quê ở Mỹ Hào, Hưng Yên, Nguyễn Duy Hiển sinh năm 1999, quê ở Hải Phòng.
Và Đinh Văn Thặng sinh năm 1999.
Quê ở Hưng Hà, Thái Bình có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng đều có kết quả xét nghiệm dương tính với ma túy.
Căn hộ số 1704 được Nguyễn Duy Hiển thuê, lấy lý do tổ chức sinh nhật, Hiển đã rủ thêm bạn đến cùng và cùng nhau sử dụng ma túy.
Hiện cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ba đối tượng Vũ Đình Dũng, Nguyễn Di Hiển và Đinh Văn Thặng về hành vi tổ chức trái phép chất ma túy.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trong đó bắt tạm giam 5 đối tượng gồm Nguyễn Thái Trọng, Phạm Thành Linh, Nguyễn Thị Thanh Thúy, Nguyễn Thị Sim và Nguyễn Thị Thu.
Điều đáng nói là nhóm đối tượng trên không chỉ làm giả văn bằng chứng chỉ mà còn làm giả cả con dấu của công an phường, bệnh viện, sở y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Qua thời gian dài theo dõi, ngày 20 tháng 3, lực lượng chức năng đồng loạt kiểm tra phát hiện nhóm đối tượng trên đang có hoạt động sản xuất, mua bán văn bằng chứng chỉ, tài liệu giả của cơ quan tổ chức với quy mô lớn.
Qua khám xét tại nơi làm việc, nơi ở của các đối tượng tại thị xã Phú Mỹ, cơ quan điều tra lập biên bản thu giữ nhiều mộc dấu tròn giả hình dấu của các cơ quan chức năng như Công an phường Mỹ Xuân, Sở Y tế tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Trung tâm Y tế thị xã Phú Mỹ.
Ngoài ra có gần 400 giấy khám sức khỏe giả, văn bằng chứng chỉ của các trường đại học, hồ sơ đăng ký thi sát hạch lái xe, giấu tên bác sĩ và nhiều dụng cụ các đối tượng sử dụng để làm giả giấy tờ.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức lô đề quy mô lớn do Lê Văn Tấn, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang tổ chức, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang triệt phá, tạm giữ hơn 300 triệu đồng và nhiều tài liệu vật chứng có liên quan.
Lực lượng công an tiến hành khám xét bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thanh Nhàn đang tổng hợp các phơi ghi lô đề và bán số lô số đề tại nhà ở xã Đông Thạnh, huyện Châu Thành, tạm giữ trên 300 triệu đồng tiền mặt, nhiều tờ phơi đề và một số vật dụng có liên quan.
Cơ quan công an tiến hành giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Văn Tấn. Khám xét nơi ở của Tấn, tạm giữ hơn 30 triệu đồng tiền mặt, nhiều giấy tờ có ghi số lô số đề.
Riêng trong ngày bị bắt, các đối tượng đã bán lô đề được khoảng 100 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Văn Tấn, Nguyễn Thanh Nhàn, Lê Minh Thuận và Nguyễn Văn Tư về hành vi đánh bạc, đồng thời củng cố hồ sơ, tiếp tục điều tra làm rõ.
Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay 28 tháng 3 của Bộ Y tế cho biết là trong ngày hôm nay cả nước có 122.730 ca mắc COVID-19 khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là
Tính từ 16 h ngày 27 tháng 3 đến 16 h ngày 28 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 83.376 ca nhiễm mới, trong đó có 3 ca nhập cảnh, giảm 8.453 ca so với ngày trước đó.
Tại Hà Nội, số ca mắc mới COVID-19 tiếp tục giảm còn 83.376 ca.
Thưa quý vị, thời gian qua từng có không ít sự việc đau lòng xảy ra có liên quan tới tai nạn đuối nước.
Khi tắm biển. Vào đêm qua tiếp tục xảy ra một vụ việc tại bãi biển Phạm Văn Đồng, thành phố Đà Nẵng khiến một nạn nhân tử vong.
Vậy làm sao để tránh được những sự việc đáng tiếc xảy ra, nhất là tại những bãi tắm du lịch?
Sau đây là nhóm phản ánh của phóng viên thời sự.
Tại thành phố Đà Nẵng, sự việc xảy ra vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 27 tháng 3.
Một nhóm 6 thanh niên xuống tắm biển ở bãi biển Phạm Văn Đồng, quận Sơn Trà.
Người trong nhóm bị nước cuốn trôi ra xa.
Đã được anh Hữu Toàn Trung, nhân viên đội cứu hộ các bãi biển du lịch Đà Nẵng bơi thuyền súp ra ứng cứu kịp thời.
Người còn lại thi thể được tìm thấy trong đêm.
Điều đáng nói, theo quy định của Ban quản lý các bãi biển du lịch Đà Nẵng, đây không phải là khung giờ được phép tắm biển.
Nhân viên của đội cứu hộ chỉ làm việc đến 18 giờ 30 phút.
Khoảng 6 giờ rưỡi là em trực cứu hộ, hết 6 giờ rưỡi là em trực thêm 30 phút nữa, ngồi giờ nữa.
Trong khi là 30 phút này em còn bao nhiêu khách là em thổi khách lên bờ hết.
Xong hết 7 giờ cái em lên tắm rửa em thay đồ.
Em ra quán chị Lợi nó ngồi uống chai nước.
Khoảng 7 giờ 30 là có một chị bé lên kêu.
Kêu dưới nó đuối nước, em mới chạy xuống.
Chạy xuống em dùng ván cứu hộ với lại phao ra em vớt.
Tại thành phố Đà Nẵng, bãi biển du lịch kéo dài từ tuyến Phạm Văn Đồng.
Đến tuyến Nguyễn Tất Thành để đảm bảo an toàn cho du khách.
Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng.
Đã bố trí 19 tổ cứu hộ trải dài trên tuyến.
Mỗi tổ từ 3 đến 5 thành viên.
Các tổ làm nhiệm vụ khảo sát, giăng dây, đánh dấu khu vực tắm an toàn.
Và túc trực ứng cứu khi có tình huống xảy ra.
Trước đây, bình quân mỗi năm đội cứu hơn 200 người thoát khỏi những tình huống nguy hiểm.
Lưu ý với du khách và người dân khi mà tắm trên biển Đà Nẵng. Chúng.
Ta nên tắm ở khu vực có đội cứu hộ giang dai bảo vệ.
Khi mà lực lượng đội cứu hộ Giang Nhai bảo vệ là đội cứu hộ đã xác định vùng nước đó an toàn.
Cho khách tắm và đồng thời trong khung giờ mà lực lượng cứu hộ trực.
Tức là từ 5 giờ sáng cho đến 6 giờ rưỡi chiều.
Để tránh những sự việc như vừa xảy ra, phía ban quản lý cho biết trong thời gian tới.
Sau khi kết thúc khung giờ được phép tắm biển sẽ tăng cường công tác tuần tra nhắc nhở.
Chúng tôi sẽ cử lực lượng đi tuần tra dọc biển.
Để nhắc nhở các người dân và du khách, các bạn trẻ là không nên tắm biển ở ngoài giờ.
Thứ hai là chúng tôi bằng hệ thống loa phát thanh và các phương án tuyên truyền bằng trực quan trên bờ biển.
Thì chúng tôi xác định cho khách họ thấy được là khung giờ đó chúng tôi không còn người để mà hỗ trợ họ khi có sự cố.
Hoạt động du lịch đang dần sôi động trở lại, không chỉ tại Đà Nẵng mà tại nhiều địa phương.
Rất đông người dân có nhu cầu vui chơi, du lịch, đi tắm biển.
Ngoài nỗ lực của cơ quan chức năng, các đơn vị quản lý.
Thì yếu tố quan trọng đảm bảo an toàn vẫn là ý thức của người dân.
Cần tuân thủ theo những chỉ dẫn đã được đưa ra.